Thôi được rồi, mày để cho tao suy nghĩ đã nhá. Giữa nạn nhân và đối tượng đã có một cái sự quen biết giao lưu với nhau rồi, cho nên là các cái nạn nhân này hoàn toàn là tin tưởng và hoàn toàn là chấp thuận đi theo những lời dụ dỗ cũng như là cái kế hoạch mà các cái đối tượng. Còn nhưng gì nữa, suy nghĩ nhanh lên. À, nghe tao, mày không thấy tao sướng à? Nhà mới, xe đẹp, quần áo đẹp. À,
Tao có quà cho mày này. Lừa đảo đã sắp đặt.
Này, cầm lấy, mua bộ quần áo mới mà mặc.
Nhìn mày như một cánh hoa ban sắp tàn rồi đấy.
Sao nhiều tiền thế?
Thôi suy nghĩ đi, tao về đây.
Điểm mạnh của các cái đối tượng là nữ giới ở đây là nó dễ dàng tiếp cận.
Các cái cô gái hơn, bởi vì nó có cái sự đồng cảm.
Và nó cũng ít nhiều là nắm bắt hiểu biết được cái tâm lý của những người cùng giới.
Đấy, chính vì thế cho nên là nó dễ dàng tiếp cận và lấy được cái niềm tin của các cái nạn nhân.
Tìm được mồi ngon rồi nhá.
Gái ngon, 19 tuổi, người bản tao luôn.
Nếu mà mày chịu khó chăm chỉ, lương tháng được 10 triệu đấy.
Mà sang Trung Quốc ấy, kiểu gì lương chả 20 triệu.
Thông thường thì các đối tượng này thường nhắm tới những cái nạn nhân.
Là những cái cô gái mà thường thường là ở các cái vùng nông thôn hoặc là những cái vùng sâu vùng xa.
Nơi mà.
Điều kiện kinh tế còn hết sức khó khăn.
Cũng như là những cái kiến thức, những cái sự hiểu biết về xã hội rồi hiểu biết về pháp luật.
Để mà nhận biết về những cái dấu hiệu lừa đảo còn rất là ít và thậm chí là hạn chế.
Lành ơi Lành.
Ơi, Giang đây ạ.
Chờ tao một tí nhá.
Tao đang dở nồi rượu.
Có chuyện gì không?
Này, nếu mà ở dưới xuôi giờ này chúng mình đi ăn sáng chứ không phải là vơ củi rồi nấu rượu như mày đâu.
Này, cái bàn tay vừa thon vừa đẹp như thế này phải làm những việc nhẹ nhàng.
Khi mà chúng ta tiếp cận với những cái người phụ nữ hứa hẹn rằng là sẽ bố trí một cái công ăn việc làm lương thu nhập khủng.
Thì đó là cái mà chúng ta thấy rằng.
Nó hơi bất thường.
Xem thích không?
Liệu có đắt tiền lắm không?
Mày không cần phải nghĩ đến tiền nong với tao.
Bởi vì không có một cái công việc gì mà rất nhẹ nhàng mà lại tạo ra một cái nguồn thu nhập mà cao được. À, bây giờ đi xuống dưới kia xin việc với tao nhá.
Trong khi về trình độ cũng như là về sức khỏe của các cái cô gái này thì còn rất hạn chế.
Chiều mới về, mày chờ đến bao giờ?
Thôi xuống đi.
Chỉ xuống xem cơ sở sản xuất như thế nào thôi.
Ưng thì mình làm, không ưng thì mình đi xin chỗ khác.
Thế thôi, tranh thủ đi một tí, nhanh rồi còn về nhá.
Rồi lên xe tao đèo.

Khi mà chúng ta chưa có một thông tin gì.
Về cái địa điểm đó.
Cũng như là chúng ta không nắm bắt được một chút thông tin gì.
Về cái công việc mà mình sẽ phải làm.
Trong khi đó thì một mình chúng ta dấn thân vào một cái nơi nó rất là xa lạ như thế.
Thì đấy cũng là cái mà chúng ta cũng cần phải cân nhắc.
Bởi vì nếu như chúng ta ra khỏi gia đình rồi.
Thì cái việc mà tiếp cận cũng như là cái việc mà tìm kiếm cái sự trợ giúp.
Của những người thân trong những lúc bất trắc.
Sẽ vô cùng khó khăn.
Cho nên đấy cũng là một cái mà.
Mà tất cả những cái cô gái còn trẻ.
Cũng cần phải có một cái sự cân nhắc.
Bây giờ mày xuống dưới kia xin việc với tao.
Ông chủ ở dưới kia tốt lắm.
Bây giờ mày mà xuống chậm một tí nữa.
Là mày không có việc mà làm đâu.
Nào, suy nghĩ gì nữa?
Thôi, mày đi đi.
Tao trả mày điện thoại này.
Tao vào xem nốt nồi rượu đây.
Không có cạn, về bố tao mắng chết.
Ơ, cái con này, mày.
Con này hỏng rồi nhá.
Để lần sau.
Tao tìm cho con khác ngon hơn.
Hiện nay với cái công nghệ thông tin.
Hiện đại và phổ biến hiện nay.
Thì bằng cái thủ đoạn.
Là có thể là.
Trên các cái trang mạng xã hội.
Thông qua cái việc kết mạng.
Kết bạn như vậy thì.
Các đối tượng lừa đảo đã dần dần tiếp cận.
Và cũng nắm bắt được.
Những cái tâm lý cũng như là những cái điểm yếu.
Và những cái sở thích thói quen.
Của nạn nhân.
Để rồi là từ đó chúng sẽ hẹn hò gặp gỡ.